Liên quan tới vụ việc dàn dựng rồi chụp ảnh tung lên mạng, hình ảnh người mặc đồ đen đã xuất hiện tại địa phương.
Vào chiều ngày 5 tháng 12, Công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đã làm việc với Đặng Như Chiến, 19 tuổi.
Ở xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà để làm rõ về việc đăng tải thông tin thất thiệt gây hoang mang dư luận.
Theo đó, Công an huyện Thanh Hà cho biết đơn vị đã xác minh làm rõ việc đối tượng Đặng Như Chiến.
Đã xúi giục nam thanh niên tên là Xuân, 17 tuổi ở cùng xã, đóng giả làm người mặc đồ đen.
Đứng trước cổng trường mầm non Hồng Lạc, sau đó Chiến chụp ảnh rồi đăng lên Facebook cá nhân của mình.
Tên là Bin Bảnh để câu like. Hàng trăm người đã like, chia sẻ tấm ảnh trên và lan truyền những thông tin.
Không đúng sự thật, gây hoang mang lo sợ trong nhân dân.
Nhằm cảnh báo về những nguy cơ gây mất an ninh trật tự từ những thông tin thất thiệt.
Phía lực lượng công an khuyến cáo mọi người không nên chia sẻ những hình ảnh thông tin không chính xác.
Về người mặc đồ đen, vì đây là những thông tin dễ gây phẫn nộ, gây bức xúc trong dư luận.
Một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra vào đêm ngày 3, dạng sáng ngày 4 tháng 12.
Tại thôn Tổng Nẻng, phường Huyền Tụng, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Khiến một người tử vong và hai người bị thương.
Tuy không đăng ký kết hôn nhưng chị Nguyễn Thị Hường và anh Hoàng Văn Vòng.
Chung sống với nhau như vợ chồng.
Cùng chung sống với chị Hường và anh Vòng.
Còn có Hà Hải Tính là con riêng của chị Hường.
Và ông Hà Văn Nhật, bố đẻ chồng cũ của chị Hường.
Do có hơi men, Vòng đã hành hung chị Hường khiến Tính bức xúc và ra tay bảo vệ mẹ.
Được hàng xóm can ngăn, Tính đã ra khỏi nhà để tránh xung đột.
Nhưng Vòng vẫn tiếp tục đập phá.
Mẹ con chị Hường phải nhờ đến lực lượng công an vào cuộc, nhưng Vòng vẫn cố tình gây sự.
Vòng đã vào bếp lấy hai con dao phá cửa rồi lao vào chém chị Hường.
Thấy vậy, Tình đã lấy con dao bấm chuẩn bị sẵn lao vào hỗn chiến với Vòng.
Hậu quả, Vòng bị Tính đâm nhiều nhát vào lưng dẫn đến tử vong.
Tính và một người hàng xóm bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra một số vụ trọng án giết người.
Nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ những mâu thuẫn cá nhân, tình cảm, thậm chí chỉ là những bộc phát nhất thời.
Điều này đã gây ảnh hưởng xấu tới dư luận xã hội, gây mất tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Phản ánh của phóng viên INTV tại Yên Bái.
Đây là đối tượng Nguyễn Hải Long vừa bị công an tỉnh Yên Bái khởi tố bắt tạm giam về hành vi giết người.
Trước đó, Nguyễn Hải Long và chị Nguyễn Thị Quyên, trú tại tổ 9, phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, ly hôn năm 2017.
Sau ly hôn, chị Quyên sống cùng con trai tại Yên Bái, còn Long làm việc tại Lào Cai.
Ngày 26 tháng 10, Long từ thành phố Lào Cai về thăm con và ở lại nhà chị Quyên.
Chị Quyên đi vắng, đến tối ngày hôm sau mới về nhà.
Sau đó giữa Long và chị Quyên xảy ra cãi vã vì Long cho rằng chị Quyên không cho con trai nhận và liên lạc với bố.
Quá trình cãi vã dẫn đến xô xát.
Khi chị Quyên chống cự, Long tiếp tục bóp cổ rồi dùng chiếc thớt đánh vào mặt vợ cũ khiến nạn nhân tử vong.
Bực mình quá, tôi xông vào và bóp cổ Quyên và dùng hai tay bóp mạnh và đẩy Quyên về phía chậu rửa bát.
Sau khoảng một phút thì Quyên đuổi sức về.
Và trượt ngã xuống. Trong lúc trượt ngã thì có chiếc thớt ở trên bàn ấy trượt theo rơi vào cạnh chân tôi.
Khi Quyên nằm xuống và thoi thóp thở, tôi có quỳ một chân lên người và vác thớt đập bốn nhát vào mặt và đầu của Quyên.
Trước đó, Công an tỉnh Yên Bái cũng vừa bắt giữ và khởi tố hai đối tượng là Hoàng Văn Thu.

Và Phạm Ngọc Đại, chú tại xã Mỹ Bằng, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, về tội giết người và không tố giác tội phạm.
Ngày 27 tháng 8 năm 2019, hai đối tượng Thu và Đại đang trên đường đi từ tỉnh Tuyên Quang đến xã Bạch Hà, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Để tìm trộm cắp tài sản thì gặp nhóm Hữu Văn Ba, trú tại thôn Hàm Rồng, xã Bạch Hà, huyện Yên Bình, đi uống rượu về.
Tại đây, hai bên đã xảy ra xô xát, Thu đã dùng súng tự chế bắn Ba tử vong.
Quá trình điều tra xử lý một số vụ án giết người xảy ra trên địa bàn trong thời gian vừa qua cho thấy.
Chủ yếu là do nguyên nhân xã hội, do áp lực cuộc sống, các mâu thuẫn gia đình, mâu thuẫn trong tình cảm yêu đương.
Hoặc là mâu thuẫn cuộc sống đời thường không được giải quyết kịp thời.
Và một số đối tượng xuất phát từ thói côn đồ nên chọn con đường giải quyết bằng vũ lực.
Nên hậu quả đáng tiếc một số vụ đã xảy ra.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra 11 vụ án giết người.
Trong đó chủ yếu là do nguyên nhân xã hội, các mâu thuẫn về đất đai, nợ nần tiền bạc, mâu thuẫn tình cảm.
Hoặc đôi khi chỉ là những mâu thuẫn bộc phát nhất thời như xích mích trong các cuộc rượu bia đã dẫn đến nhiều vụ án đau lòng xảy ra. Để chủ động phòng ngừa ngăn chặn tội phạm giết người do nguyên nhân.
Địa bàn thì lực lượng cảnh sát hình sự chúng tôi đã chủ động tham mưu với cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương, chỉ đạo các ban ngành đoàn thể tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật tới toàn thể quần chúng nhân dân, trong đó phải chú trọng công tác đổi mới nội dung biện pháp tuyên truyền giáo dục phù hợp với từng loại đối tượng, từng địa bàn.
Và kịp thời nắm tình hình các mâu thuẫn từ cơ sở, kịp thời giải quyết, không để phát sinh tạo thành điểm nóng và để làm nguyên nhân nảy sinh tội phạm.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng thì khi xảy ra mâu thuẫn.
Mọi người dân cần bình tĩnh giải quyết sự việc dựa trên đạo đức xã hội và quy định pháp luật.
Có phần đẩy lùi tội phạm giết người ra khỏi đời sống xã hội, giữ gìn cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho mỗi người, mỗi gia đình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn vừa khởi tố bị can đối với ba đối tượng.
Bàn Xuân Trường, Nguyễn Văn Thơm, Nguyễn Việt Bắc cùng chú tại tỉnh Bắc Kạn về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Thực hiện các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an phát hiện tại cơ sở cầm đồ 003, tổ 3 phường Xuất Hóa.
Và cơ sở Anh Trường, tổ 9, phường Phùng Trí Kiên, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn có hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ngày 14 tháng 11, lực lượng công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp tại 4 địa điểm liên quan, thu giữ nhiều tài liệu đồ vật.
Liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an thành phố Bắc Kạn đề nghị ai là khách hàng vay tiền của hai cơ sở nêu trên thì liên hệ với công an thành phố Bắc Kạn.
Hoặc điều tra viên Nguyễn Hải Toàn theo số điện thoại 0945 333 533 để phối hợp giải quyết.
Đang vận chuyển 23 kg pháo nổ, Nguyễn Thị Thủy sinh năm 1974, trú tại khu Nam Quan, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Đã bị công an bắt giữ về hành vi mua bán vận chuyển pháo nổ trái phép.
Trước đó vào ngày 30 tháng 11, Công an huyện Cao Lộc đang làm nhiệm vụ tại khu Nam Quan, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Thủy đang điều khiển xe mô tô vận chuyển hàng cấm. Tang vật thu giữ là 6 dàn pháo hoa loại 100 quả một dàn.
Tổng trọng lượng 23,5 kg. Thủy khai nhận mua số pháo trên từ Trung Quốc về Việt Nam để đốt vào dịp Tết.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Phòng Tài nguyên và Môi trường quận Liên Chiểu đã kiểm tra và phát hiện.
Một cơ sở sản xuất sơn trên địa bàn phường Hòa Minh có biểu hiện xả thải trực tiếp ra môi trường.
Cơ sở sản xuất sơn thuộc công ty cổ phần tập đoàn Sơn Việt Nam có địa chỉ tại số 15 Lê Hiến Mai, quận Liên Chiểu.
Vẫn đang diễn ra hoạt động sản xuất sơn như bình thường nhưng không hề xây dựng hệ thống xử lý nước thải theo tiêu chuẩn cho phép.
Thủ đoạn của công ty này là đặt một đường ống ngầm đấu nối trực tiếp từ bể nước thải, sau khi nước thải phát sinh đầy bể chứa thì sẽ xả thải trực tiếp ra môi trường.
Làm việc với cơ quan chức năng, cơ sở này chưa cung cấp được hồ sơ môi trường và các tài liệu có liên quan đến công tác thu gom rác thải, chất thải nguy hại.
Hiện tại, Phòng Cảnh sát Môi trường đã tiến hành lấy mẫu nước thải để kiểm định chất lượng nước, đồng thời thu thập căn cứ xử lý vi phạm của cơ sở này theo quy định của pháp luật.
Giả danh là nhân viên các siêu thị lớn để lừa tiền của các cửa hàng tạp hóa nhỏ. Đây là một trong những thủ đoạn lừa đảo mới mà lực lượng công an vừa phát hiện triệt phá tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk vừa nhận được đơn của nhiều hộ buôn bán tạp hóa nhỏ trình báo về việc bị một số đối tượng đến giả danh là nhân viên các siêu thị lớn để lừa đảo.
Các đối tượng này nói là có cách để giúp các hộ trên trở thành đại lý kinh doanh cấp 1, cấp 2, cấp 3 của các siêu thị và sẽ được.
Các công trình giao thông thì ì ạch, dẫn đến ùn tắc phát sinh ngay tại các điểm đang thi công xây dựng. Nếu như hạ tầng.